Và mỗi cán bộ, đảng viên, nhân viên, người lao động thì đều phải tự mình xây dựng cái kế hoạch để mà tự giác thực hiện và cho đây là một công việc thường xuyên, trở thành một công việc thường xuyên và thực hiện tại chi bộ, tại ngay đơn vị của mình.
Từ những hoạt động cụ thể thiết thực của các tổ chức đơn vị tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ góp phần nâng cao chất lượng học tập, quán triệt và triển khai thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và kế hoạch số 54 của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị, đưa việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh trở thành việc làm thường xuyên quan trọng.